Xin kính chào và mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 h của truyền hình Công nhân dân.
Mở đầu là những số liệu mới nhất về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 h đến 12 h ngày 18 tháng 6, có 121 ca mắc mới.
Trong đó hai ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Đồng Tháp là một ca, Thái Nguyên một ca.
119 ca ghi nhận ở trong nước, tại tp hcm là 59 ca, Bắc Giang 36 ca, Bình Dương 12 ca, Bắc Ninh 10 ca, Hòa Bình 1 ca, Lào Cai 1 ca.
Và trong đó thì 110 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Hiện có 24 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong nước.
Cả nước có 4.653 ca bệnh covid mười chín.
Đã điều trị khỏi bệnh, 61 ca tử vong.
Vâng thưa quý vị, từ ngày 14 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo tìm người từng đến giao dịch.
Đã ghi nhận các ca bệnh covid mười chín là nhân viên làm việc tại năm cửa hàng h năm mobile.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm vừa có thông báo tìm người từng đến giao dịch tại 5 cửa hàng thuộc hệ thống H5 Mobile như sau.
67 Trần Quang Khải, phường Tân Định, quận 1.
một trăm bốn mươi tám nguyễn cư trinh phường nguyễn cư trinh quận một
191 Khánh Hội, phường 3, quận 4.
Lê Hồng Phong, phường 10, quận 10.
Hoàng Văn Thụ, phường 4, quận Tân Bình.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đề nghị những trường hợp từng đến giao dịch tại năm cửa hàng H5 Mobile trên.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 6 đến nay, thực hiện khai báo tại y tế địa phương nơi cư trú.
Để được hướng dẫn giám sát xét nghiệm covid mười chín, cách ly y tế theo quy định.
Mặc dù đang là giữa cao điểm phòng chống dịch bệnh.
Nhưng có nhiều đối tượng vẫn bất chấp và tụ tập sử dụng ma túy và bay lắc.
Mới đây, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an Quảng Nam.
Vừa kiểm tra và phát hiện xử lý 20 thanh niên nam nữ về hành vi này.
Cụ thể vào dạng sáng ngày 18 tháng 6, lực lượng chức năng đã bất ngờ kiểm tra khách sạn Bảo Long.
Ở đường Điện Biên Phủ, thành phố Tam Kỳ do bà Thái Thị Hằng làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện tại năm phòng kinh doanh lưu trú.
Tại tầng 4 của khách sạn đang có 12 nam và 8 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại 5 phòng gồm 5 bộ loa mini nghe nhạc, 5 đèn nháy nhiều màu.
Năm túi ni lông chứa chất ma túy loại ketamin, hai viên ma túy tổng hợp, năm đĩa xứ màu trắng.
Qua test nhanh, 20 trên 20 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng như vậy, tại Hà Nội mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an Hà Nội cũng vừa triệt phá một cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn huyện Sóc Sơn.
Khi chủ quán đang tổ chức cho khách bay lắc và sử dụng ma túy bất chấp dịch bệnh.
Và cũng như lệnh tạm dừng hoạt động của các quán karaoke theo chỉ thị của thành phố.
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Tại cơ quan công an, chủ cơ sở karaoke Gold Family tại địa chỉ số 16 xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Là Nguyễn Công Khởi, sinh năm 1997 tại xã Đan Thượng, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ khai nhận.
Dù biết có lệnh cấm, tuy nhiên vì lợi nhuận nên vẫn phục vụ khách hàng đến quán bay lắc.
Quán cũng chỉ mở cửa để đón khách quen và khi có nhu cầu thì gọi điện báo trước.
Sẽ có người chờ mở cửa cho khách vào giải trí. Khách quen thì có số điện thoại của em hoặc của ai.
Quen ở quán thì gọi cho người đấy. Em tắt hết điện ở ngoài, tắt hết điện biển, điện sân để tránh cơ quan công an phát hiện là xe của khách bọn em để vào trong lán. Quá trình cơ quan công an kiểm tra, tại quán có 4 phòng hát đang mở nhạc âm thanh lớn.
Khách đang trong tình trạng bay lắc, sử dụng chất ma túy.
Trong đó có 42 đối tượng gồm 20 nam và 20 nữ.
Tại đây, lực lượng chức năng cũng phát hiện và thu giữ 14 gói ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng và một số dụng cụ các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Trong cái thời điểm này, mặc dù là Covid, dịch Covid cũng đang rất là phức tạp.
Nhưng mà cái việc mà cái đối tượng mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy vẫn diễn ra rất phức tạp.
Và chúng ta, chính phủ cũng như là thành phố cũng đã có cái cấm các hoạt động của cái cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Có điều kiện về an ninh trật tự mà các đối tượng lợi dụng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhưng mà vẫn có một số chỗ, một số nơi các đối tượng vẫn lén lút vào hoạt động.
Thì chúng tôi cũng đã cố gắng là.
Điều tra cơ bản cũng như là tăng cường công tác kiểm tra để xử lý.
Và trong thời gian vừa rồi thì trên toàn thành phố cũng đã bắt giữ xử lý nhiều cái trường hợp.
Và xử lý nghiêm các đối tượng về nhiều tội danh về ma túy.
Hiện các đối tượng đang bị tạm giữ để tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục thông tin khác, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm.
Giam 2 tháng đối với Nguyễn Thanh Lam sinh năm 2000.
Trú tại xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào đêm 25 tháng 5 năm 2021, Lam đột nhập tiệm vàng Kim Bình ở chợ Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Dùng đá đập vỡ tủ kính lấy khoảng 30 đôi bông tai vàng có giá trị gần 100 triệu đồng đem về nhà cất giấu.
Sau hơn 2 tuần, đối tượng mang số vàng trộm cắp được đến một tiệm vàng khác tại địa bàn huyện Quảng Trạch.
Bán được 20 triệu đồng.
Sau khi tiêu xài cá nhân hết 1 triệu đồng.
Thì đối tượng bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Bố Trạch bắt giữ.
Thu hồi 19 triệu đồng và một số vàng là vật chứng vụ án.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đồng thời khai báo đã thực hiện một số vụ trộm cắp tài sản trước đó như điện thoại, loa kẹo kéo.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ, Nguyễn Phát Chấn sinh năm 1999.
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã dùng dao đâm hàng.
Xóm gây thương tích nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh tạm giam đối với Nguyễn Phát Trấn về tội cối gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào khoảng 9 giờ ngày 22 tháng 12 năm 2020.
Gia đình Bùi Đức Thuận kéo dây điện ngang nóc nhà của gia đình ông Nguyễn Văn Mỹ.
Thì hai bên xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Khoảng 11 giờ cùng ngày, sau khi đi uống cà phê với bạn bè về.
Trấn, con ông Mỹ sang nhà tìm Thuận để nói chuyện.
Thì giữa hai người lại tiếp tục xảy ra cự cãi.
Sau đó Trấn về nhà lấy một con dao bằng kim loại dài khoảng 40 cm.
Quay lại tìm Thuận với mục đích hù dọa.
Thì bị Thuận nhặt một thanh sắt gần đó đánh trúng vào người.
Tức giận, Trấn đã dùng dao mang theo chém nhiều nhát vào người của Thuận gây thương tích nặng.
Sau đó Trấn bỏ trốn.
Còn Thuận được gia đình đưa đi bệnh viện cấp cứu với tỷ lệ thương tích là 20.
Một nhóm côn đồ đi đòi nợ thuê đã bắt.
Một thanh niên rồi đánh đập ép trả tiền.
Thậm chí là còn đe dọa sẽ đưa ra nước ngoài giết để bán thận lấy tiền.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam bốn đối tượng.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Nhóm đối tượng gồm Đào Duy Thắng, Văn Hồng Mẫn cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Nguyễn Văn Đô, chú ở huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắc.
Và Nguyễn Duy Trọng, chú ở huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng tháng 5 năm hai nghìn.
Anh Nguyễn Văn Nhất Thắng ở huyện Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắc.
Có quen biết và vay mượn của bà Trần Thị Thắm ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột 4,4 tỷ đồng.
Đến hạn trả nợ, anh Thắng chưa có tiền để trả, nhiều lần đòi không được.
Nên bà Thắm đã thuê Đào Duy Thắng đi đòi giúp khoản nợ trên.
Sau đó, Thắng đã gọi thêm các đối tượng trên cùng đi đòi nợ.
Khoảng 9 giờ ngày 4 tháng 6 năm 2021, bà Thắm hẹn anh Thắng đến nhà mình ở phường Tân Lợi.
Thành phố Buôn Ma Thuột rồi khóa trái cửa để bốn đối tượng này khống chế, bắt giữ, đánh đập anh Thắng.
Sau đó, các đối tượng ép anh Thắng lên xe ô tô chở đi nhiều nơi.
Và cuối cùng đưa anh đến huyện Đắk Miêu, tỉnh Đắk Nông.
Đe dọa sẽ đưa anh Thắng ra nước ngoài giết, bán thận lấy tiền.
Sau khi xác định được vị trí của các đối tượng cũng như người bị hại.
Thì ngay trong đêm chúng tôi đã cử một tổ công tác xuống.
Địa bàn huyện Đắk Min, tỉnh Đắk Nông để áp sát cái vị trí của các đối tượng.
Chúng tôi đã đồng bộ triển khai, tiến hành áp sát, bắt giữ các đối tượng để giải cứu người bị hại.
Họ khống chế tôi đi lên tầng 2 nhà chị Thắm, yêu cầu tôi quỳ xuống.
Các đối tượng là thay nhau là chửi bới và đe dọa.
Quá trình điều tra, thực hiện hiện trường tại khách sạn ở huyện Đắk Miêu, tỉnh Đắk Nông, nơi giam giữ anh Thắng.
Các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Tôi cùng anh Thắng và cùng anh Chồng, anh Đô, anh Hải đưa Thắng lên.